Sau mâu thuẫn xô xát với hai thanh niên chở dừa, tài xế xe khách đường dài đã bị đâm trúng bụng trọng thương.
Vụ việc này xảy ra vào khoảng 19 h tối ngày hôm qua tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm trên, hai thanh niên đi xe máy chở nhiều dừa trái lao lên vỉa hè quốc lộ 1.
Trước một cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp hcm rồi dừng lại.
Tại đây, hai người này tiếp cận với một tài xế xe khách chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Lắk đang dừng đón khách.
Sau khi xảy ra cự cãi xô xát, tài xế đã bị đâm vào bụng trọng thương.
Chứng kiến vụ việc, cả hai thanh niên chở dừa đã bị người dân và nhân viên nhà xe khống chế, bàn giao cho công an.